hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xem xét hình phạt cho người phạm tội trong những vụ trọng án ấy.
Tòa án đã phải cân nhắc áp dụng nhiều tình tiết giảm nhẹ trách nhiệm hình sự.
Tiêu điểm từ mâu thuẫn gia đình do ma túy đến nỗi đau bậc sinh thành.
Chúng tôi sẽ phản ánh sâu hơn vấn đề này.
Trước hết thì mời quý vị cùng đến với các tin tức thời sự cập nhật.
Thưa quý vị và các bạn, với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nguyễn Tiến Quân và Nguyễn Thị Lan vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tây Ninh khởi tố bắt tạm giam.
Qua điều tra, công an xác định một công ty tài chính và hộ kinh doanh Thanh Hà.
Ký hợp đồng hợp tác hỗ trợ vay vốn cho các khách hàng khi có nhu cầu mua hàng hóa tại cửa hàng Thanh Hà.
Giao cho Nguyễn Tiến Quân, nhân viên công ty tài chính, phụ trách làm hồ sơ vay.
Từ tháng 7 năm ngoái, Quân liên hệ với Lan đặt vấn đề làm ăn và Lan đồng ý.
Lan có nhiệm vụ tìm những người lớn tuổi đưa đến cửa hàng đồ gỗ để chụp hình.
Sau đó làm hồ sơ khống để vay tiền mua hàng trả góp.
Quân và Lan hoàn tất các thủ tục cho mỗi bộ hồ sơ khống vay từ 15 đến 21 triệu đồng.
Thỏa thuận mỗi hồ sơ vay thành công và được công ty tài chính giải ngân.
Thì Quân lấy tiền hoa hồng 4 triệu đồng, tiền công cho người đến chụp ảnh 1 triệu đồng và Lan nhận 200.000 đồng.
Tính đến thời điểm bị bắt, Quân và Lan cùng nhau làm khống khoảng 190 hồ sơ vay.
Chiếm đoạt tổng số tiền khoảng 3 tỷ đồng của công ty.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cà Mau vừa phát hiện La Thanh Vân đang thực hiện hành vi mua bán số đề.
Với quy mô lớn, hoạt động chuyên nghiệp, liên huyện với nhiều đối tượng tham gia.
Cụ thể, lực lượng công an đã bắt quả tang 4 tụ điểm tại địa bàn hai huyện Trần Văn Thời và Ngọc Hiển.
Thu giữ tại hiện trường khoảng 168 triệu đồng, 10 điện thoại di động, 16 giấy tờ.
Bên trong có ghi bán số lô số đề, một máy tính casio.
Khám xét nhà của một đối tượng có liên quan, lực lượng công an tạm giữ hơn 90 triệu đồng.
Công an tỉnh Quảng Nam vừa tiếp nhận hồ sơ vụ cháy rừng tại khoảnh 6 và khoảnh 7 tiểu khu 161.
Xã Mã Goi, huyện Đông Giang để xác minh điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Song song với việc khám nghiệm hiện trường, Công an huyện Đông Giang phối hợp với phòng kỹ thuật hình sự.
Công an phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Quảng Nam tiến hành điều tra.
Xác định nguyên nhân, đối tượng gây ra vụ cháy rừng.
Vụ cháy đã gây thiệt hại trên tổng diện tích 33 ha, thiệt hại hơn 6.500 cây.
Trong đó diện tích cây rừng bị chặt đốt là hơn 4 hectare với 906 gốc chặt và 37 cây rừng bị ảnh hưởng.
Thưa quý vị, xác định rõ việc vận động thu hồi vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Có vai trò rất quan trọng trong công tác phòng ngừa đấu tranh.
Tội phạm, trong thời gian qua, công an chính quy các xã, công an huyện Ngọc Lặc, tỉnh Thanh Hóa đã triển khai quyết liệt các giải pháp.
Qua đó góp phần tạo sự chuyển biến về mặt nhận thức trong quần chúng nhân dân.
Bước đầu đạt hiệu quả cao, giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Sau khi được các đồng chí công an xã Thúy Sơn, huyện Ngọc Lặc chia sẻ và tuyên truyền về những rủi ro do vũ khí tự chế gây ra.
Anh Hoàng Đình Thoan đã dần ý thức được việc tàng trữ vũ khí vật liệu nổ không chỉ vi phạm pháp luật.
Mà còn có nguy cơ gây hại đến tính mạng của người khác.
Các đồng chí công an thì cũng vào trong gia đình tôi là vận động là trong gia đình là không nên dùng súng.
Thứ nhất là ảnh hưởng đến môi trường, thứ hai là ảnh hưởng rất nguy hiểm đến tính mạng của con người.
Trong thời gian các đồng chí công an đến gia đình tôi vận động.
Thì tôi đã mang súng đến cho các đồng chí công an và giao nộp lại cho các đồng chí công an.
Do địa bàn xã là khu vực rừng núi.
Đồng bào dân tộc thiểu số thường xuyên săn bắt thú rừng và một bộ phận nhân dân nhận thức về pháp luật còn hạn chế.
Đòi hỏi công tác tuyên truyền, vận động của lực lượng công an xã cần được tiến hành thường xuyên, liên tục.
Tạo thói quen thay đổi để người dân tự giác chấp hành pháp luật.
Giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ đang sử dụng trái phép cho cơ quan chức năng.
Công an xã thì cứ đến từng thôn.
Ở thôn người ta xác minh là xem có những hộ gia đình nào có súng.
Người công an xã đến vận động.
Hộ gia đình để giao nộp lại cho nhà nước.
Thường ngày đây, ban đêm khoảng cứ khuya đấy thì công an xã cũng đi tuần tra.
Kiểm tra lại xem còn có hộ nào hay sử dụng súng đi săn bắn ở trên rừng nữa không.
Cái này thì toàn xã chúng tôi chắc cũng chấp hành cả.
Còn ít số người ta chưa biết thôi, bây giờ cũng biết cả rồi.
Cứ mỗi khi mà họp thôn thì công an xã cũng tuyên truyền.
Với lại lên loa đài, đài phóng thanh.
Ở các thôn với là trung tâm xã nữa cũng có tuyên truyền về vũ khí vật liệu nổ.
Có những trường hợp bà con nhân dân để súng ở trên tại những cái lán.
Những cái chòi canh tác trên đồi.
Thì chúng tôi phải lên tận chòi, tận lán ở trên đồi để thu giữ.
Và để cho nhân dân giao nộp trên tại chòi, trên đồi.
Phát huy vai trò của công an chính quy tăng cường đảm nhiệm chức danh công an xã.
Từ khi tăng cường về đây, công an xã Thúy Sơn đã gắn bó với nhân dân.
Phối hợp với các cấp chính quyền trong công tác thu hồi vũ khí vật liệu nổ nói riêng.
Và công tác đảm bảo an ninh trật tự nói chung.
Đặc biệt là làm thay đổi nhận thức của người dân về tác hại của vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Đặc biệt là thông qua cái đợt cao điểm này thì ý thức của người dân đã được nâng lên.
Người dân xác định được là không tàng trữ vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Thì thứ nhất để người dân là phòng tự giác giao nộp và tố giác các những người.
những tổ chức
Chức cá nhân mà còn lưu giữ và sử dụng vào các cái việc bất hợp pháp.
Để mục đích cuối cùng là để đảm bảo tốt an ninh trật tự và phòng ngừa các loại tội phạm.
Lợi dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ để gây án.
Đây là số vũ khí mà công an huyện Ngọc Lặc đã thu giữ của 6 trường hợp lên mạng xã hội.
Đặt mua linh kiện lắp ráp thành các khẩu súng săn.
Bên cạnh công tác tuyên truyền vận động người dân.
Công an huyện Ngọc Lặc còn tập trung lực lượng đấu tranh, phát hiện, xử lý nghiêm.
Quyết liệt các trường hợp sản xuất, mua bán, vận chuyển vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Từ địa phương khác vào địa bàn, góp phần đảm bảo an ninh trật tự, giữ vững bình yên cuộc sống cho nhân dân.
Chương trình tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Ngay sau khi xuất hiện vết rạn nứt trên tuyến quốc lộ 91 đoạn qua địa bàn ấp Bình Tân.
Xã Bình Mỹ, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang. Phía dưới vị trí đã xảy ra sạt lở hồi tháng 8 năm ngoái khoảng 80 mét.
Ubnd tỉnh đã chỉ đạo các sở ngành liên quan và huyện Châu Phú thực hiện các biện pháp sẵn sàng ứng phó.
Do đó khi sạt lở diễn ra đã không gây ảnh hưởng đến tính mạng và tài sản của người dân.
Hiện tại các ngành chức năng đang thực hiện các biện pháp khắc phục ảnh hưởng do sạt lở.
Ubnd tỉnh đã có văn bản đề nghị Thủ tướng Chính phủ cho phép tỉnh xã hội hóa dự án chỉnh trị dòng chảy sông Hậu.
Bảo vệ quốc lộ 91 khu vực xã Bình Mỹ bằng cách nạo vét mở rộng lòng sông Hậu, đoạn qua khu vực xã Bình Mỹ dài khoảng 3 km.
Theo thống kê, có 29 hộ dân và 19 lều trại trong vùng cảnh báo sạt lở, phạm vi 2.000 m phải di rời.
Đối với những hộ dân không có đất di rời, huyện dự kiến sẽ bố trí tạm thời vào cụm tuyến dân cư vượt lũ xã Bình Long.
Ngoài ra, huyện đang khảo sát, rà soát làm tuyến đường dân sinh dài khoảng 1,2 km tại vị trí phía dưới bến đò Thanh Bình khoảng 100 m.
Để đi vào đường tránh quốc lộ 91 mới.
Huyện Châu Phú cũng đã đề nghị tỉnh bố trí kinh phí để thực hiện cụm tuyến dân cư di rời các hộ bị ảnh hưởng bởi sạt lở, sớm ổn định cuộc sống.
Mặc dù chưa đến cao điểm nắng nóng, thế nhưng hiện tại thì nhiều vùng nông thôn trên địa bàn tỉnh Bình Định đã bắt đầu xảy ra tình trạng thiếu nước sinh hoạt.
Tại xã Mỹ Chánh.
Huyện Phù Mỹ, hàng nghìn hộ dân đã phải mua nước về để sinh hoạt.
Tình trạng này kéo dài gần 5 năm nay, ảnh hưởng rất lớn đến đời sống của người dân.
Thiếu nước kéo dài từ tháng 3 cho đến tháng 10, đỉnh điểm là từ tháng 6 đến tháng 9 do nguồn nước sông bị cạn kiệt.
Hiện tại nguồn nước sông bị ô nhiễm do chăn nuôi gia cầm ven sông mật độ dày đặc.
Mùa khô hạn, nguồn nước ngầm trên sông cạn kiệt, nhà máy xử lý nước chỉ hoạt động cầm chừng.
Mặt khác, hệ thống đường ống nước mới đưa vào sử dụng nhưng có nhiều đoạn bị vỡ.
Một số hộ dân nuôi hải sản lén lút đục ống lấy nước ngọt cho vào hồ nên lượng nước thất thoát nhiều.
Do đó nước không thể tới được các hộ dân ở cuối đường ống.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng đến với bản tin nhịp sống 24/7 từ trường quay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Quý vị và các bạn đang đến với bản tin nhịp sống 24/7 thứ bảy ngày 30 tháng 5 với những thông tin cập nhật từ phương Nam.
Thưa quý vị, liên quan tới vụ ông Lương Hữu Phước, 55 tuổi, ngụ ở phường Tân Xuân, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Nhảy lầu tử vong vào chiều ngày 29 tháng 5.
Sau khi bị bác đơn kháng cáo kêu oan, y án sơ thẩm 3 năm tù về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
10 giờ sáng nay ngày 30 tháng 5, Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy tỉnh Bình Phước đã phối hợp với Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước tổ chức buổi họp báo cung cấp thông tin về vụ việc này.
Theo báo cáo của đại diện Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước tại cuộc họp báo, do tính chất vụ án phức tạp, bị cáo kêu oan.
Nên hội đồng xét xử phúc thẩm đã rất thận trọng xin ý kiến chỉ đạo của Hội đồng thẩm phán Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước để có hướng xử lý tốt nhất, tránh bỏ lọt tội phạm cũng như làm oan người vô tội.
Ngày 26 tháng 5, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước xét xử phúc thẩm và đến ngày 29 tháng 5 tuyên án bác đơn kháng cáo, tuyên y án sơ thẩm.
Đại diện viện kiểm sát cũng đề nghị không chấp nhận kháng cáo.
Đến chiều ngày 29 tháng 5, bị cáo Lương Hữu Phước mang theo chai thuốc nghi thuốc trừ sâu đến trụ sở Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước uống và nhảy từ lầu 2 xuống đất tự tử.
Theo Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy Bình Phước, vụ việc trên đang được cơ quan điều tra làm rõ. Tỉnh ủy Bình Phước theo sát vụ việc, chỉ đạo điều tra theo đúng quy định pháp luật.
Trở lại với các tin tức tại thành phố Hồ Chí Minh, một tin vui cho người dân thích đi lại bằng tàu hỏa, đặc biệt là đang trong dịp cao điểm mùa du lịch.
Trong tháng 6 này, Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Sài Gòn sẽ triển khai nhiều chương trình giảm giá vé tàu lên đến 50%.
Hành khách mua vé trước ngày đi tàu từ 5 ngày trở lên được giảm giá từ 5% đến 50% giá vé, trừ loại chỗ giường nằm khoang 4 tàu se 3.
Hành khách mua vé trước ngày đi tàu từ 5 ngày trở lên được giảm từ 5% đến 30% giá vé, trừ loại chỗ giường nằm khoang 4.
Bên cạnh đó, hành khách mua vé tập thể có số lượng khách từ 10 người trở lên được giảm giá từ 4% đến 15% giá vé, còn hành khách mua vé khứ hồi được giảm từ 5% đến 15% giá vé lượt về.
Với chiều dài 4,4 km, tổng mức đầu tư là 4.800 tỷ đồng nhằm giải quyết tình trạng ùn tắc giao thông tại cửa ngõ sân bay Tân Sơn Nhất.
Theo Ủy ban Nhân dân Tp Hcm, nhằm phục vụ việc khai thác nhà ga hành khách T3 theo quy hoạch, Bộ Quốc phòng và Bộ Giao thông Vận tải đã thống nhất với Ủy ban Nhân dân Tp Hcm chủ trương mở tuyến đường.
Nối từ đường Trần Quốc Hoàng đến đường Cộng Hòa. Dự án này là công trình trọng điểm nhằm giải quyết tình trạng ùn tắc giao thông cho khu vực sân bay Tân Sơn Nhất.
Sau khi điều chỉnh, đường nối có chiều dài 4,4 km với tổng mức đầu tư hơn 4.800 tỷ đồng, bao gồm chi phí xây lắp và bồi thường, hỗ trợ và tái định cư.
Dự án này được Hội đồng Nhân dân tp hcm thông qua chủ trương đầu tư công vào tháng 2 năm 2000.
Tuy nhiên, ngày 25 tháng 2 năm 2019, Bộ Giao thông Vận tải có công văn về phương án điều chỉnh đoạn qua khu dân cư đường Trần Văn Dư.
Và đề nghị Ủy ban Nhân dân tp Hcm chỉ đạo các cơ quan, đơn vị liên quan nghiên cứu phương án không lấn vào đất quy hoạch cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đã được Bộ Giao thông Vận tải phê duyệt.
Đến nay, việc nghiên cứu đã hoàn thành, tuyến đường này được kỳ vọng sẽ từng bước kéo giảm tình trạng ùn tắc giao thông tại khu vực sân bay.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa tiếp tục có quyết định trả hồ sơ để điều tra bổ sung vụ án Nguyễn Thành Tài, nguyên Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh giai đoạn năm
Cùng bốn đồng phạm về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí.
Đây là lần thứ hai Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao trả hồ sơ để điều tra bổ sung vụ án liên quan đến sai phạm trong vụ đất vàng số 8 số 12 Lê Duẩn.
trước đó tháng mười hai năm hai nghìn mười chín
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an hoàn tất kết luận điều tra, chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát tối cao, đề nghị truy tố bị can Nguyễn Thành Tài và bốn đồng phạm.
Đến tháng 3 năm 2020, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã trả hồ sơ điều tra bổ sung vụ án.
Và ngày 18 tháng 4 vừa qua, cơ quan C01 đã hoàn tất kết luận điều tra bổ sung, chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, tiếp tục đề nghị truy tố 5 bị can.
Nhưng lần thứ hai, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao lại tiếp tục có quyết định trả hồ sơ để điều tra bổ sung.
Việc bị can Nguyễn Thành Tài chấp thuận đề xuất của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên quản lý kinh doanh nhà tp hcm cho thành lập pháp nhân mới để đầu tư dự án.
Chấp thuận công ty Hoa Tháng 5 góp 30% vốn góp tại dự án mà không thẩm định kinh nghiệm, năng lực tài chính và bản chất là chuyển dịch tài sản từ nhà nước sang doanh nghiệp tư nhân.
Ký quyết định giao đất và cho thuê đất chỉ định tại 8, 12 Lê Duẩn cho công ty Lavnew không đúng đối tượng, trái với quy định pháp luật và quyết định của Thủ tướng.
Chấp thuận cho công ty Life New thanh lý nhà số 12 Lê Duẩn mà không giao cơ quan chức năng thẩm định giá trị còn lại.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định hành vi trên của bị can Nguyễn Thành Tài là có tính hệ thống, xảy ra trong một thời gian dài, dẫn đến thiệt hại đặc biệt lớn cho nhà nước.
Nói đến dự án nút giao thông Mỹ Thủy, quận 2, thành phố Hồ Chí Minh.
Là nói tới sự ngổn ngang và chậm tiến độ.
Lý do thì có nhiều, nhưng rõ ràng một dự án vì dân nhưng lại đang làm khổ dân.
Ghi nhận tại hiện trường ngay sau khi đoàn giám sát của Hội đồng nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đi kiểm tra thực địa giám sát về tiến độ tại đây.
Dự án đầu tư xây dựng nút giao thông Mỹ Thủy khởi công vào tháng 6 năm 2016 được chia làm hai giai đoạn.
Giai đoạn 1 với kinh phí gần 840 tỷ đồng gồm các hạng mục: xây dựng cầu Kỳ Hà 3, cầu vượt trên đường vành đai 2.
Hầm chui rẽ trái từ vành đai 2 đi Cát Lái, các nhánh đường bờ tả và bờ hữu rạch Mỹ Thủy.
Giai đoạn 2 được triển khai từ năm 2018 đến năm 2020, bao gồm hạng mục cầu vượt trên đường vành đai 2.
Tuy nhiên, đến thời điểm này, dự án vẫn chưa được thông qua tổng mức đầu tư điều chỉnh nên chưa hoàn tất trình duyệt dự án bồi thường và đơn giá bồi thường.
Hỗ trợ tái định cư làm cơ sở phê duyệt chính sách bồi thường, hỗ trợ tái định cư dự án.
Bây giờ mình ở đây á là hỏi chứ bây giờ cứ nói giải tỏa hoài mà chẳng thấy giải tỏa. Thì.
Ví dụ như hô có giải tỏa thì cứ giải tỏa sớm đi, để cho người dân ta có cái sự ổn định, có cái cuộc sống ở.
Thí dụ như trường hợp giải tỏa rồi tôi biết cái nơi ở của người ta.
Còn bằng ngược lại bây giờ không biết sao linh chinh như vậy hoài.
Về tiến độ dự án nút giao thông Mỹ Thủy, đại diện Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng các công trình giao thông Tp Hcm, Ban giao thông cho biết.
Nút giao thông Mỹ Thủy có 10 hạng mục chính, hiện mới hoàn thành 3 hạng mục.
Sự chậm trễ về tiến độ đã biến dự án thành một công trường xây dựng ngổn ngang.
Trở thành một trong 8 điểm đen về tai nạn giao thông trên địa bàn thành phố.
Tôi thấy là chậm phát triển, ví dụ như làm phải cho nhanh.
Tranh thủ làm đặng cho mở rộng ra cho dân lưu thông đi tới đi lui.
Hai là xe càng ngày càng nhiều, kẹt xe lần cái là tới Mai Chí Thọ.
Cỡ 3-4 cây số. Tối ngày mà ra dính xe ra dính xe.
Ví dụ là 7 giờ làm việc mà không lẽ 4 giờ tôi dậy tôi đi.
Mới kịp, chứ nếu 6:30 đi kẹt xe làm sao đi được.
Tại buổi giám sát về tiến độ và hiệu quả triển khai các dự án giao thông trọng điểm.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đoàn giám sát của Hội đồng Nhân dân Tp Hcm đã yêu cầu.
Chủ đầu tư cam kết cầu Mỹ Thủy 3 phải được hoàn thiện trong tháng 12 năm 2020.
Bởi không thể kéo dài một dự án vì dân.
Mà lại làm khổ việc đi lại của dân quá lâu như vậy được.
Thưa quý vị và các bạn.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới.
Thuốc lá là nguyên nhân của 70% số ca tử vong do ung thư phổi trên toàn cầu.
Tại Việt Nam, có hơn 90% những người mắc bệnh phổi có liên quan đến thuốc lá.
Và việc quản lý mua bán thuốc lá trên thị trường vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Hưởng ứng Ngày Thế giới không thuốc lá 31 tháng 5.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ghi nhận sau đây.
Em ra những nơi công cộng thì là có rất là nhiều người hút với lại nhiều tới nỗi.
Mà em cũng thấy là.
Cái chỗ mà người ta bỏ là hãy bỏ cái tàn vào á thì nó rất là đầy.
Nếu người càng hút thuốc càng nhiều đó là họ muốn giải tỏa căng thẳng của mình.
Cho nên là không thật sự là cũng không hề khó hiểu nếu cái việc mà họ lại hút thuốc nhiều.
Đặc biệt là giới trẻ, nhất là áp lực công việc của họ.
Khi mà mình đi ra nơi công cộng như quán cà phê, công viên thì mình thấy rất nhiều người hút thuốc.
Mình thấy điều đó nó gây ảnh hưởng tới những người không hút thuốc rất là nhiều.
Vấn đề mà mình nghĩ ở đây là ý thức của mỗi người.
Người ta có ý thức được là người ta nên hút thuốc ở khu vực.
Cho phép hay không thôi. Còn nếu mà nói về người hút thuốc thì ở đâu cũng có hết.
Về hút thuốc, cái là thứ nhất là cái việc đầu tiên là sẽ bị hôi miệng.
Cái thứ hai là ảnh hưởng đến người xung quanh.
Tại vì mình là một người không hút thuốc cho nên là theo kiểu là.
Mình nghe cái mùi thuốc là mình sẽ bị nghẹt mũi hoặc cái gì đó.
Là mình sẽ gây khó chịu cho người xung quanh.
Là những cái vấn đề đầu tiên thôi, còn những vấn đề tiếp theo là phổi hay là ung thư hay gì đó.
Thì là cái vấn đề đó thì cái người hút thuốc nhiều sẽ bị.
Mặc dù trên các phương tiện truyền thông đã nói rất nhiều.
Về những tác hại của thuốc lá, nhưng ý thức của một số người dân.
Vẫn chưa được nâng cao. Bên cạnh đó, công tác quản lý.
Mua bán thuốc lá và việc xử lý thuốc lá nhập lậu còn nhiều bất cập.
Buôn bán thuốc lá là phải có giấy phép.
Còn nếu anh nào không là có giấy phép.
Thì xử lý theo quy định của pháp luật.
Hàng đó là có thể nó hàng giả và chất lượng nó cũng không đảm bảo.
Sản xuất ở một số các nước lân cận.
Thì nó cũng là sản xuất một cách là coi như là bất hợp pháp.
Buôn lậu thuốc lá là có thể nói là.
Siêu lợi nhuận. Trong khi đó thì cái hệ thống pháp luật.
Của chúng ta chưa đồng bộ, chưa thống nhất.
Các chế tài xử lý chưa nghiêm, đấy là nguyên nhân chính.
Phòng chống tác hại của thuốc lá là trách nhiệm của toàn xã hội.
Sự vào cuộc của các sở ban ngành đoàn thể, chính quyền.
Các cấp trên địa bàn tp hcm cùng với ý thức của người dân.
Sẽ quyết định sự thành công của công tác phòng chống tác hại thuốc lá.